Thưa quý vị, trong buổi làm việc với Bộ Y tế và các bộ ngành về rà soát công tác phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến người Việt Nam ở nước ngoài, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam vào chiều qua 8 tháng 12.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế phải ban hành hướng dẫn mới về việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh vào Việt Nam chậm nhất trước ngày 15 tháng 12.
Trên tinh thần tương tự như là đối với người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chỉ tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà với thời gian đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Đối với người chưa tiêm vaccine phải có cơ sở cách ly trong nước với thời gian, điều kiện tốt nhất và tổ chức tiêm vaccine.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, ngành hàng không và các bộ ngành liên quan.
Xúc tiến công tác chuẩn bị mở lại các đường bay thương mại quốc tế.
Người Việt Nam ở nước ngoài đặt chỗ.
Hiện Cục Hàng không đã kết nối với hệ thống hộ chiếu vaccine của các nước.
Để đảm bảo tất cả những người đặt mua vé của các hãng hàng không Việt Nam đều đã tiêm đủ vaccine.
Những người chưa tiêm vaccine chỉ được mua vé sau khi đã đăng ký và có địa chỉ cách ly cụ.